Một con cá voi dài khoảng 15 mét, nặng hơn 10 tấn đã được người dân xã Diễn Thịnh, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An giải cứu sau 7 giờ bị mắc cạn.
Trước đó, người dân chứng kiến cho biết, rạng sáng ngày 25 tháng 5, khi ra bãi biển ở xóm 9B, xã Diễn Thịnh thì bất ngờ khi phát hiện con cá voi vẫn còn sống và đang bị mắc cạn ở mép nước bãi biển.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, người dân ở xóm 9B đã báo cáo chính quyền, đồng thời huy động cả trăm người với hai máy cẩu đến đào vũng lấy nước cho cá sống và tìm cách giải cứu đưa cá voi ra khơi.
Theo quan sát, con cá voi dài chừng 15 m, nặng chừng 10 tấn và cao khoảng 2 m. Con cá sống và vẫn quẩy đuôi, phi nước rất khỏe mạnh.
Người dân cho biết có thể cá voi theo thủy triều lên cao rồi bị dạt vào, khi thủy triều rút thì mắc cạn.
Được biết, đây là lần thứ ba cá voi dạt vào bờ biển xã Diễn Thịnh.
Năm 2013-2014 cũng có hai con cá voi dạt vào đây. Nghe thông tin cá voi khủng dạt vào bờ, hàng nghìn người dân trên địa bàn và khắp nơi đã đổ về theo dõi.